Ngày 19 tháng 5, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Trần Cẩm Tú làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Long An.
Về việc thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trần Cẩm Tú đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Cần tiếp tục quán triệt, tổ chức thực hiện tốt chỉ thị số 35.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức của cán bộ, đảng viên, nhân dân.
Về ý nghĩa, tầm quan trọng của Đại hội Đảng các cấp.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, kịp thời phát hiện.
Giải quyết những vấn đề phát sinh trong quá trình chuẩn bị và tiến hành đại hội.
Cấp ủy các cấp cần chủ động phòng ngừa, đấu tranh, không để bị chi phối.
Bởi những thông tin xấu, độc, gây mất đoàn kết nội bộ.
Nhất là thông tin liên quan đến nhân sự đại hội.
Tuyệt đối không để xảy ra tiêu cực trong công tác cán bộ.
Và phải xử lý nghiêm những trường hợp chạy chức chạy quyền, vận động phiếu bầu.
Không để vì cơ cấu mà hạ thấp tiêu chuẩn cán bộ.